Thưa quý vị, lợi dụng việc các trường tiểu học trên địa bàn huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Cho học sinh nghỉ học do dịch bệnh COVID-19, một nhóm đối tượng đã đột nhập phá khóa cửa.
Và trộm cắp nhiều thiết bị dạy học như máy chiếu, máy in.
Trước tình hình đó, công an huyện Yên Phong đã khẩn trương tập trung điều tra.
Bắt giữ ổ nhóm gây án và thu hồi tài sản trả lại cho các trường học.
10 chiếc máy chiếu, một chiếc máy ổn áp liêu tại các phòng học của trường tiểu học Tam Đa 1.
Vừa bị kẻ gian đột nhập, cắt phá khóa cửa và trộm cắp.
Ngay sau đó, ba chiếc máy chiếu, một máy in tại các phòng học, phòng làm việc của trường tiểu học Đông Phong.
Cũng không cánh mà bay.
Với quyết tâm nhanh chóng bắt gọn ổ nhóm gây án, công an huyện Yên Phong đã xác lập chuyên án.
Sử dụng đồng bộ các lực lượng, phương tiện, biện pháp nghiệp vụ.
Huy động sức mạnh tổng lực để đấu tranh làm rõ vụ án.
Bốn đối tượng trộm cắp đã bị bắt giữ.
Đây là nhóm đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp và đều nghiện ma túy.
Trong đó Nguyễn Văn Sơn là đối tượng chủ mưu cầm đầu. Công an huyện Yên Phong xác định thủ đoạn hoạt động của đối tượng là rất manh động. Thì thông qua công tác khám nghiệm hiện trường thì chúng tôi xác định.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, các đối tượng chuyên gây án vào ban đêm.
Ngụy trang kín và điều khiển xe máy đi qua các cung đường không có hệ thống camera giám sát.
Bước đầu đấu tranh, công an huyện Yên Phong làm rõ, ngoài các vụ trộm cắp trên.
Các đối tượng còn gây ra 3 vụ trộm khác trên địa bàn huyện Yên Phong.
Công an huyện Yên Phong đã thu hồi toàn bộ tang vật vụ án và bàn giao trả lại tài sản cho các trường tiểu học.
công an huyện yên phong đã trả lại tài sản cho các trường tiểu học
công an huyện yên phong đã trả lại tài sản cho các trường tiểu học
thứ hai khi phát hiện những đối tượng hoặc những vụ huyện nghi vấn
thì kịp thời báo cáo với cơ quan công an gần nhất để được giúp đỡ và được cơ quan công an hướng dẫn và xử lý
hệ công an huyện yên phong đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật
Hiện công an huyện Yên Phong đang hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý nghiêm minh trước pháp luật.